Theo Bộ Giao thông Vận tải, do tiến độ chạy thử nghiệm toàn dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Vào tháng 10 vừa qua đã bị lỡ nên đến nay phải xây dựng lại kế hoạch.
Về tiến độ xây dựng kế hoạch mới, Bộ Giao thông Vận tải cho biết phải phụ thuộc vào lượng thiết bị.
Đoàn tàu được đưa về và việc giải ngân khoản vốn vay từ ngân hàng Exim Bank của Trung Quốc.
Hiện nay, Bộ Tư pháp và các bộ ngành đã gửi các thủ tục để triển khai giải ngân khoản vốn vay.
Tính đến ngày 24 tháng 11 vừa qua, đã có 5 trên 13 đoàn tàu của dự án được đưa về.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Các hạng mục thiết bị khác cũng đã được đưa dần về để lắp đặt.
Hiện tại Ban Quản lý Dự án Đường sắt đã trình Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch tiến độ mới cho dự án.
Theo kế hoạch trước đó, dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông sẽ vận hành thử nghiệm vào tháng 10 năm 2015.
Tuy nhiên, đến nay kế hoạch chạy thử nghiệm cũng chưa được ấn định vào thời điểm nào.